Dạy dỗ cô gái về cách đi lại. Đưa chị xem chứng minh thư nào. Để bỏ khẩu trang chị xem mặt mũi như thế nào nào. Nhanh lên nào. Nhiều tuổi đâu phải ít tuổi đâu em, mà tại sao lại khù khà khù khờ là thế nào? Em hiểu tại sao những người lái ô tô họ rất ghét ninja như các em không? Hả? Tuy nhiên, trái với mong đợi của nữ chủ xe sang, sau khi video livestream đăng tải, cộng đồng mạng đã chỉ trích.
Dữ dội về hành vi phản cảm, bắt nạt người yếu.

Lại nhanh chóng được các tài khoản mạng xã.
rồi kết quả máy in đây nhé
kết quả in ra đây mời anh ký
điểm chỉ tên xin nhận vào
Quy định dưới lòng đường rất dễ dẫn đến.
hay như trường hợp thanh niên này
anh thành khu năng thị trường thất kê tràng định làng sơn

Là nên cùng nhau thỏa thuận.
hiện tại là năm trăm ba mươi ba milligram trên một lít ký thở
và chúng tôi sẽ tiến hành lập biên bản về nội dung vi phạm của anh
Thử hỏi bạn nữ ấy có cho phép chị quay.
Hay đăng lên chưa? Tôi nghĩ nữ tài xế này.
Nên công khai xin lỗi cô gái như cách bà ấy livestream.
cần thiết thì phải đi
Lan truyền, nữ tài xế cũng đã đăng một.
Bài đính chính về hành động của mình.
Có thể nói, trong cuộc sống hàng ngày, nhất.
Là khi tham gia giao.
Thông, sự va chạm khó lòng tránh.
tình trạng hiện nay là người dân thường là

nghĩ là vẫn bị phạt
nhưng mà phạt nhưng mà vẫn không chấp hành
Để nhìn nhận và xử lý tình huống, sự việc một cách êm.

đo nộ cồn và xử lý quyết liệt
Lành. Một điều nhịn không chỉ mang tới cho chúng ta chín mà có khi là.

Với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, uống rượu bia sau đó điều khiển phương tiện.
Tham gia giao thông là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông.
đều chấp hành nghiêm hiệu lệnh của cảnh sát giao thông
tuy nhiên cũng không thể thiếu những trường hợp
Còn chống đối không nghe theo yêu cầu của lực lượng chức năng về việc xử lý nồng độ cồn.
Giao thông ngày hôm nay.
anh thổi lại một lần nữa
thổi lại một lần nữa
Đây mức vi phạm nồng độ cồn của anh trên phiếu đo của máy đo nồng độ cồn. Đây hiện tại là 0,5.
mình thổi như đồng chí này được không
thổi như thế được không
Không vi phạm nữa. Tình trạng hiện nay là người dân là thường là ăn uống xong rồi vẫn sử dụng rượu.
Bia nghĩ là vẫn bị phạt.
Mà phạt nhưng mà vẫn không chấp hành. Đi qua là tổ công tác tăng cường kiểm tra xử lý đo nồng độ cồn.
Và xử lý quyết liệt. Phần lớn người dân khi được.
Lực lượng chức năng dừng phương tiện, kiểm tra nồng độ cồn đều chấp hành nghiêm hiệu lệnh của cảnh sát giao thông. Tuy nhiên cũng không thể thiếu những trường hợp chống đối như thế này. Chả biết là anh bảo thổi như thế nào. Anh đứng ở đây, tôi cho nhờ anh này thổi lại một lần nữa, tiện đây, thổi lại hộ cho anh xem nhé. Đây. Kết quả thổi phù phù hơi ra mới được chứ. Mình thổi thế được không? Mình thổi như đồng chí này được không? Thổi như thế được không? Được. Phần trăm nó phải chạy chứ. Vẫn 100% luôn, máy yêu cầu kiểm tra lại luôn.
Trong quá trình kiểm tra nồng độ cồn của lực lượng chức năng thì cũng vẫn liên tiếp gặp những trường hợp chống đối như trường hợp vừa rồi.
Đây cũng là một trong những khó khăn của lực lượng chức năng.
Khi kiểm tra đối với vi phạm về nồng độ cồn.
Trong đợt cao điểm kiểm tra, xử lý các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Từ ngày 20 tháng 6 đến nay.
Trên toàn tỉnh Lạng Sơn đã ghi nhận 5.658 trường hợp vi phạm.
Trong đó riêng vi phạm về nồng độ cồn.
Lên tới 424 trường hợp.
Với cái đặc điểm tình hình địa bàn.
Do thói quen trong sinh hoạt.
Vi phạm nồng độ cồn trong tham gia giao thông.
Nhất là thanh thiếu niên.
Nhất là thanh niên.
Nói chung là vẫn còn xảy ra.
Đây cũng là một trong những nhiệm vụ.
Mà lực lượng giao thông xác định.
Phải triển khai thực hiện lâu dài, thường xuyên.
Và quyết liệt hơn nữa.
Để đạt được.
Hoàn thành cái nhiệm vụ kiểm tra.
Giảm tai nạn giao thông đặt ra.
Bên cạnh việc tăng cường tuần tra.
Xử lý nghiêm các vi phạm về nồng độ cồn.
Cảnh sát giao thông phối hợp đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Cảnh báo nguy cơ, hậu quả.
Của các vụ tai nạn do người điều khiển phương tiện.
Sử dụng rượu bia gây ra.
Trong quá trình xử lý cũng sẽ không có vùng cấm.
Hạn chế thấp nhất tình trạng xin cho.
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Là một trong những lực lượng mũi nhọn.
Của Cảnh sát Nhân dân Việt Nam.
Và đây là lực lượng nòng cốt.
Chủ trì trong cuộc đấu tranh phòng chống.
Và kiểm soát ma túy.
Góp phần đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Xứng đáng với truyền thống anh hùng.
Của lực lượng cảnh sát nhân dân Việt Nam.
Thời gian tới, dự báo tình hình mua bán vận chuyển.
Sử dụng ma túy ở nước ta vẫn diễn ra phức tạp.
Với các thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Điều này đòi hỏi lực lượng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy nói chung.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công tác.
Trong lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Cần phải làm gì để nâng cao hiệu quả?
Công tác phòng chống và kiểm soát ma túy.
Và đây cũng chính là chủ đề của chuyên mục.
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay với sự tham gia.
Của khách mời là Thượng tá Nguyễn Đình Học.
Phó trưởng phòng phòng ngừa đấu tranh.
Phòng chống tội phạm về ma túy trên tuyến.
Đường biển, hàng không, Cục Cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Vâng, lời đầu tiên xin được cảm ơn.
Đồng chí đã nhận lời tham gia về chương trình.
Và trước khi đến với cuộc trao đổi thì xin mời đồng chí.
Cũng như là quý vị khán giả cùng theo dõi đoạn clip ngắn.
Từ năm 1997 đến nay.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cả nước.
Đã phát hiện bắt giữ hơn 290.000 vụ.
Hơn 460 đối tượng.
Thu giữ hơn 5 tấn thuốc phiện.
Hơn 81 tấn heroin, hơn 81 tấn cần sa.
hơn tám mươi một tấn cẩn xa
hơn hai mươi một tấn ma túy tổng hợp
Hàng nghìn súng quân dụng, đạn, lựu đạn.
Nhiều tài sản có giá trị hàng nghìn tỷ đồng.
Nộp ngân sách nhà nước.
Những đường dây vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Từ nước ngoài về biên giới Việt Nam.
Ngày càng phức tạp và tinh vi.
Nhất là buôn bán xuyên biên giới.
Thế nhưng lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Vẫn liên tiếp triệt phá nhiều chuyên án.
Với số lượng lớn ma túy.
Đưa hàng trăm đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Chỉ riêng trong năm 2021.
Lực lượng trên toàn quốc đã thu giữ gần 600 kg heroin.
Hơn 2,6 tấn ma túy tổng hợp.
Gần 1 tấn cần sa.
Cùng nhiều loại vũ khí nóng.
Trong cuộc chiến đấu đầy cam go đó.
Đã có 27 cán bộ chiến sĩ.
Thuộc lực lượng công an, bộ đội và nhân dân.
Đã anh dũng hy sinh. Hơn.
hơn bảy trăm linh cán bộ chiến sĩ bị thường
Bị phơi nhiễm HIV.
Nhiều gương chiến đấu hy sinh dũng cảm.
Khi tuổi đời mới đôi mươi.
Vâng, thưa đồng chí.
Vừa rồi là điểm lại một số.
Những cái chuyên án điển hình.
Trong muôn vàn những cái chiến công.
Của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma.
Túy, trong đó có cả những sự hy sinh mất mát.
Mà không gì có thể bù đắp được.
Và xin đồng chí hãy cho biết là.
Sau những hình ảnh vừa rồi thì.
Cảm xúc của đồng chí như thế nào ạ?
Khi xem những hình ảnh vừa rồi thì.
Cảm xúc bản thân tôi.
Thật ra đây là những cái.
Tái hiện những cái trải nghiệm.
Trong những trận đánh mà.
Những người trong cuộc.
Rất nhiều cảm xúc.
Có thể thấy là.
Trong công cuộc đấu tranh.
Phòng chống tội phạm ma túy.
Ngày càng cam go, phức tạp, quyết liệt.
Và phải đối mặt với rất nhiều hiểm nguy.
Đồng chí có thể chia sẻ một cái vài khó khăn.
Mà lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy hiện nay đang phải đối mặt không ạ?
Đối tượng với tội phạm ma túy thì.
Với lực lượng đấu tranh với ma túy.
Thì xưa giờ cái sự vất vả.
Gian khó nguy hiểm.
Vệ sinh sơ đồ.
Nhưng mà càng ngày thì cái đối tượng ma túy.
Càng tinh vi.
Càng xảo quyệt.
Càng nguy hiểm.
Thì đòi hỏi lực lượng đấu tranh với tội phạm này.
Đạo đức chính trị.
Bản lĩnh nghề nghiệp.
Nhưng không ngừng học hỏi.
Để mà tiếp tục cống hiến.
Và quyết tâm đấu tranh với tội phạm này.
Hiện tại thì chúng ta có tồn tại.
Những cái khó khăn gì mà đồng chí cảm thấy là.
Đây là những cái khó khăn trước mắt.
Mà lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy phải đối mặt không ạ?
Bên cạnh cái sự nguy hiểm của tội phạm ạ.
Mỗi cán bộ chiến sĩ.
Với lực lượng này thì.
Trong đấu tranh này.
Ngoài công việc ra thì.
Phải nói rằng là.
Bên cạnh đó có những khó khăn.
Khó khăn về gia đình.
Rồi cũng như khó khăn về.
Cái đạo đức nghề nghiệp.
Mà cái này.
Thì bản thân.
Mỗi chiến sĩ trong lực lượng này.
Phải không ngừng nâng cao.
Bản lĩnh chính trị nghề nghiệp.
Đạo đức nghề nghiệp.
Để mà vượt qua.
Các cái cám dỗ.
Cũng như cái sự.
Tu dưỡng rèn luyện.
Nâng cao cái bản lĩnh nghề nghiệp.
Để vượt qua.
Mọi cái thử thách.
Của cuộc sống.
Cũng như công việc.
Như đồng chí vừa chia sẻ.
Thì lực lượng cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy.
Thì mỗi chiến sĩ.
Phải đối mặt.
Với sự hiểm nguy của tội phạm.
Khó khăn cả.
Về mặt là.
Phải xa gia đình.
Những cái thiệt thòi rất lớn.
Của lực lượng phải không ạ?
Có lẽ là nếu như.
Mà không có lòng yêu nghề.
không có lòng nhiệt huyết
Đam mê với nghề.
Thì chúng ta rất khó vượt qua.
Khó khăn đấy phải không ạ?
Và như đồng chí chia sẻ.
Trong thời gian tới.
Bên cạnh cái việc.
Chúng ta phải nâng cao.
Cái bản lĩnh nghề nghiệp thì.
Về phía nghiệp vụ.
Thì các cái chiến sĩ.
Điều tra tội phạm ma túy.
Chúng ta có cần phải chú trọng.
Hay là đặt ra.
Những cái yêu cầu gì?
Trong thời gian tới không ạ?
Với tình hình tội phạm.
Thì ngày nó càng phát triển.
Như các cái công nghệ.
Nên đòi hỏi.
Mỗi cán bộ chiến sĩ.
Trong lực lượng này.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Ngoài các giữ vững lời thề.
Nâng cao bản lĩnh nghề nghiệp.
Thì bên cạnh đó.
Phải không ngừng học hỏi.
Về khoa học công nghệ.
Nâng cao trình độ nghiệp vụ.
Đối mặt với tình hình tội phạm.
Trong cái thời đại hiện nay.
Thì chúng ta.
Cái việc mà nâng cao trình độ hiểu biết.
Để chúng ta có thể.
chủ được công nghệ
Để phòng chống tội phạm.
Là điều hết sức cần thiết.
Thưa đồng chí là.
Để tập trung đấu tranh.
Trấn áp mạnh.
Và có hiệu quả.
Với tội phạm ma túy.
Thì hiện nay.
Phương châm trong công tác.
Phòng chống ma túy.
Giảm cung giảm cầu.
Giảm tác hại.
Vậy xin đồng chí hãy chia sẻ.
Cho biết là hiện nay thì.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy.
Chúng ta đang triển khai.
Cái phương châm này như thế nào ạ?
Lực lượng ma túy thì.
Trong thời gian qua.
Thì với sự lãnh đạo.
Chỉ đạo của lãnh đạo bộ.
Như của lãnh đạo cục.
Rất quyết liệt.
Chăn cung giảm cầu.
Này kia thì.
Lãnh đạo bộ.
Cũng như Liên Hợp Quốc.
Có cái triển khai các biện pháp.
Nghiệp vụ là.
Năm lĩnh vực.
Ngăn chặn từ xa.
Là công tác.
Các đơn vị phòng chống quốc tế.
Trong khu vực.
Như trong nội địa thì.
Các đơn vị nghiệp vụ.
Tại nội địa.
Các cơ sở.
Thì là công tác điều tra cơ bản.
Về người nghiện.
Xóa tụ điểm.
Bên cạnh đó.
Lực lượng ma túy phối hợp.
Như các đơn vị chức năng.
Để chốt chặn.
Khu vực biên giới.
Như đồng chí vừa nhắc là.
Thường thì tội phạm ma túy.
Vốn vẫn hay vận chuyển.
Cái mặt hàng cấm này.
Qua đường biên giới.
Nhưng trong thời gian qua.
Có thể thấy là.
Các đối tượng tội phạm.
Đã sử dụng đường hàng không.
Để vận chuyển ma túy.
Phải không ạ?
Xin đồng chí cho biết là.
Tại sao lại.
Nguyên nhân vì sao lại có?
Phương thức vận chuyển thay đổi này.
Và giải pháp trong thời gian tới.
Để chúng ta có thể.
Chặn đứng cái đường.
Vận chuyển ma túy.
qua đường hàng không
Phải không ạ?
Cùng với phát triển.
Của kinh tế.
Của các nước.
Trong khu vực.
Thì phát triển.
Về hàng hóa.
Xuất nhập khẩu.
Rồi các đường biển.
Không đủ điện.
Thì vấn đề hàng hóa.
Giữa các nước.
Tương đối nhiều.
Thì lợi dụng cái vấn đề.
Phát triển kinh tế này.
Các tuyến đường.
Thuận lợi này.
thì các đối tượng
Nước ngoài.
Lợi dụng đường này.
Để chuyển hàng hóa.
Qua công ty.
Xuất nhập khẩu.
Các cái đường.
Các cái dạng.
Để gửi về Việt Nam.
Hành vi của Bảy là.
Cái phương thức này.
Thật ra là vì.
Nó lợi dụng vào.
Cái khâu trung gian.
Các công ty vận chuyển.
Và cả cái khâu vận chuyển.
Và các cái.
Trá hình dưới dạng.
Hàng hóa xuất nhập khẩu.
Hàng hóa quà tặng.
Đối tượng.
Mua bán ở nước ngoài.
Đối tượng trong nước.
Nó có sự.
Giấu với thân phận.
Về địa chỉ.
Về lai lịch nhân thân.
Sự lỏng lẻo.
Của một số cái đơn vị.
Chức năng vận chuyển.
Đối tượng lợi dụng.
cái này để vận chuyển
Qua các cái đường này.
Và đối với cái hình thức vận chuyển này.
Chúng ta có cái giải pháp.
Đặc thù gì không ạ?
Trong những năm qua.
Với tình hình này thì.
Lãnh đạo cục.
Lãnh đạo bộ.
Có những.
Phương án cụ thể.
Về các vấn đề này.
Thì cũng đã.
Phối hợp các đơn vị.
Phòng chống quốc tế.
Điều tra xác minh.
Để mà các thông tin.
Ở nước ngoài.
Bên cạnh đó thì là.
Cùng phối hợp các cơ quan chức năng.
Tại cửa khẩu biên giới.
Điều tra cơ bản.
Và làm kỹ.
Các công ty vận chuyển này.
Các lô hàng hóa này.
Xác minh làm rõ.
Bên cạnh đó thì.
Trong công tác nội địa.
Cùng là phối hợp các cơ quan chức năng.
Điều tra cơ bản.
Đối tượng.
Mà mua bán sử dụng trong nước.
Quản lý đối tượng này.
Cùng với các cái.
Đồng Bảo hiểm nghiệp vụ.
Và cơ quan phối hợp quốc tế.
Quyết liệt trong vấn đề này.
Vâng, và để.
Đấu tranh phòng ngừa.
Hiệu quả với.
Tội phạm ma túy.
Chúng ta phải thực hiện.
Phương châm đó là.
Phòng chống ma túy.
Từ sớm và từ xa.
Thưa đồng chí là.
Ở góc độ.
Các lực lượng chức năng.
Hay là góc độ người dân.
Thì chúng ta nên cùng.
Triển khai như thế nào?
Để có thể thực hiện.
Được hiệu quả.
Cái phương châm này ạ?
Cục phòng chống ma túy.
Cuộc sống của.
Toàn lực lượng.
Trong các thời gian qua.
Lực của chức năng.
Là đơn vị chủ công.
Trong lĩnh vực ma túy này.
Cục Ma túy.
Cùng sự quan tâm.
Phối hợp rất nhiều.
Lực lượng chức năng.
Cảnh sát biển.
Phối hợp các.
Lực lượng phòng chống.
Ở nước ngoài.
Còn ở trong.
Thì cũng đã làm.
các điều đặc cơ bản
Phối hợp các đơn vị đoàn thể.
Cùng của nhân dân để.
Đấy là một cái.
Các lực lượng.
Như thế trận toàn dân.
Cũng đồng bộ.
Để làm những cái việc này.
Đấy là những nỗ lực.
Các lực lượng chức năng.
Thế còn từ phía người dân.
Thì đồng chí.
Có cái đề nghị.
Dành cho người dân.
Để cùng có thể góp công.
Vào cái công cuộc chung.
Đó là phòng chống ma túy.
Từ sớm từ xa không ạ?
Phòng chống từ sớm từ xa.
Cái việc này là.
Đối với quốc tế.
Đơn vị quốc tế.
không nói đâu